Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phối hợp quản lý bảo vệ biên giới giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Vừa qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai và chi đội Công an Biên phòng Châu Hồng Hà.
Tỉnh Vân Nam Trung Quốc đã tổ chức tuần tra liên hợp phòng chống tội phạm.
Phòng chống xuất nhập cảnh trái phép trên biên giới.
Hai bên đã triển khai tuần tra theo phương thức biên đối biên, tuyến đối tuyến.
Với tổng chiều dài quãng đường tuần tra hơn 348 km.
Trong quá trình tuần tra, lực lượng hai bên thường xuyên trao đổi tình hình trên biên giới.
Phát tờ rơi và trực tiếp tuyên truyền pháp luật cho cư dân sinh sống dọc biên giới.
Kiểm soát chặt chẽ, phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa.
Cuộc tuần tra đã thể hiện tinh thần đoàn kết hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Qua đó nâng cao hiệu quả công tác phối hợp quản lý, bảo vệ biên giới giữa hai nước.